Còn vào chiều nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn công tác đã đến kiểm tra tình hình phòng chống dịch COVID-19.
Tại huyện Hóc Môn và huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tham dự có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân và các sở ban ngành thành phố. Cùng tham dự về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Trong buổi công tác, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm một khu phong tỏa trên đường KP.
Một khu phố 1, thị trấn Hóc Môn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh nói chuyện với người dân trong khu phong tỏa.
Chủ tịch nước gửi lời thăm hỏi và động viên bà con đang ở trong khu phong tỏa.
Chủ tịch nước cũng kêu gọi người dân trong khu vực phong tỏa bình tĩnh, tin tưởng vào chính quyền.
Tiếp đó, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Hóc Môn và huyện Củ Chi.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước đề nghị thành phố tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội để khống chế dịch bệnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch nước thay mặt Trung ương gửi lời thăm hỏi tới đồng bào, cán bộ chiến sĩ, nhân dân.
Đặc biệt là đội ngũ y bác sĩ, điều dưỡng, công an, quân đội, dân quân tự vệ và các đơn vị tham gia chống dịch tại huyện Củ Chi và huyện Hóc Môn.
Bên cạnh đó, Chủ tịch cũng gửi lời chúc sức khỏe, động viên tinh thần cho đội ngũ y bác sĩ đang làm việc.
Tại Bệnh viện Giã chiến Thu Dung số 16 và yêu cầu thực hiện đồng bộ hơn nữa các giải pháp nhằm bảo vệ tính mạng, sức khỏe của người dân.